Liên quan đến cặp vợ chồng tại thành phố Hà Tĩnh dương tính với SARS-CoV-2.
Các biện pháp phòng chống dịch bệnh lây lan đang được tỉnh Hà Tĩnh gấp rút triển khai.
Ngay sau khi xác định hai ca bệnh dương tính với SARS cov 2, tỉnh Hà Tĩnh đã phong tỏa các địa điểm.
Liên quan để kiểm soát, ngăn chặn dịch bệnh. Lực lượng chức năng đã phong tỏa 15 điểm trên 4.
Đường chính của xã Thạch Trung, phường Nguyễn Du bao gồm Hà Hoàng, Nguyễn Huy Lung, Hà Tông Chính, Lê.
Lê Thiệu Huy. Các chốt kiểm soát đã được lập để ngăn người trong khu vực phong tỏa ra ngoài.
Và ngăn người từ ngoài vào vùng phong tỏa. Ngành y tế đã tiến hành điều tra các F1, F2 để cách ly.
Lấy mẫu tiến hành khử khuẩn môi trường. Ubnd tỉnh cũng đã chỉ đạo tạm dừng tất cả các hoạt động.
Không thiết yếu trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh.